Hiện miền Trung đang là mùa cao điểm của bệnh sốt xuất huyết.
Riêng tại Đà Nẵng, dịch bệnh sốt xuất huyết tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường với số ca mắc bệnh.
Và chuyển tuyến đến điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn ngày càng tăng cao.
Toàn thành phố đã có hơn 6.600 ca sốt xuất huyết, tăng đến gần 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Và sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại khoa Y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày khoa tiếp nhận và điều trị trên 200 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có hơn 30% trường hợp được chuyển tuyến đến từ các tỉnh lân cận như Quảng Nam, Quảng Ngãi. Nhập viện Sơn Trà sốt xuất huyết rồi bị tụt hồng cầu á, nên họ cấp cứu họ chuyển qua đây. Rồi từ đó điều trị từ hôm thứ hai tuần trước đến giờ. Giường nào cũng hai người đến nỗi là ở ngoài hành lang người ta.
Theo các bác sĩ ở đây, hiện dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp, tỷ lệ bệnh nặng chiếm khoảng 5,5% tổng số ca bệnh.
Do đó, việc kê thêm giường bệnh, tăng cường bác sĩ để bảo đảm thu dung, điều trị cho bệnh nhân là điều khó tránh khỏi. Tăng cường nhân lực, tăng suất trực từ bác sĩ cho tới điều.
Dưỡng cũng như nhân viên phục vụ. Đối với những mà cái sốt xuất huyết nặng hoặc là dấu hiệu có cảnh báo thì chúng tôi theo dõi sát cũng như là chuyển ngay, hội chẩn ngay với cái đơn vị hồi sức tích cực của bệnh viện để mà tiếp nhận, theo dõi và điều trị.
Ngành y tế Đà Nẵng cũng đã điều tra, phân tích và ra quân diệt lăng quăng, bọ gậy, phun hóa chất muỗi tại hơn 220 khu vực có nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết tăng cao.
Nhằm hạn chế tình trạng gia tăng số ca mắc sốt xuất huyết trong mùa cao điểm.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết hữu hiệu nhất, mỗi gia đình cần tăng cường các biện pháp phòng chống muỗi đốt cũng như thường xuyên thực hiện vệ sinh môi trường xung quanh.